Đối tượng khai thác trái phép theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời tăng cường công tác bảo vệ cũng như xây dựng phương án cụ thể để giữ được những cây hương hàng trăm năm tuổi này. Thưa quý vị, thông tin mới nhất liên quan đến vụ chặt phá gốc giáng hương cổ thụ tại tỉnh Gia Lai mà phóng sự vừa nêu.
Hạt Kiểm lâm huyện Cờ Bang đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cờ Bang đã tiếp nhận hồ sơ vụ án phá rừng.
Qua công tác vận động, đối tượng Nguyễn Anh Huyện, còn gọi là Phúc, sinh năm một nghìn.
Trú tại tổ 2 thị trấn Cờ Bang, huyện Cờ Bang đã ra đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Qua đấu tranh, bước đầu, đối tượng Huyện khai nhận là chủ mưu cầm đầu một nhóm đối tượng vào khu vực thuộc lâm phần.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Krongpa, tỉnh Gia Lai để khai thác trộm gỗ hương.
Hiện cơ quan chức năng đang tạm giữ 5 đối tượng liên quan, đồng thời củng cố hồ sơ khởi tố bị can trong thời gian tới.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo vệ rừng và phát triển rừng nhằm thực hiện một trong những nội dung quan trọng.
Trong chương trình phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn 2016-2020, Cà Mau dự kiến sẽ đầu tư 684 tỷ đồng.
Để trồng thêm hơn 18.600 ha rừng, tập trung chủ yếu tại hai khu vực vườn quốc gia Mũi Cà Mau và U Minh Hạ.
Cụ thể, tỉnh Cà Mau sẽ trồng thêm 18.664 hectare rừng tập trung và 15 triệu cây phân tán.
Trong số 18.600 hectare rừng tập trung sẽ có 2.700 hectare trồng mới.
Hectare rừng thay thế và 15.400 hectare trồng lại rừng sau khai thác.
Song hành với việc trồng rừng, cơ quan chức năng Cà Mau sẽ triển khai thực hiện bảo vệ rừng đặc dụng.
Đầu tư cây rừng giống, vườn giống, vườn ươm giống cây lâm nghiệp, xây dựng trung tâm giống lâm nghiệp chất lượng cao.
Được biết, tổng nhu cầu vốn để thực hiện chương trình phát triển lâm nghiệp giai đoạn nêu trên tại Cà Mau là.
Hơn 684 tỷ đồng, tính cả vốn ngân sách, vốn sự nghiệp, vốn ngân sách địa phương, vốn hộ dân và huy động từ doanh nghiệp.
Tiếp tục với một số thông tin văn hóa du lịch, nhằm phục vụ người dân và du khách, dự kiến đến đầu tháng 10.
Năm 2016, không gian phố đi bộ ở Hà Nội sẽ được mở rộng thêm 9 tuyến trong khu vực phố cổ.
Chín tuyến phố đi bộ mới đều thuộc khu bảo tồn cấp 1 và hội đủ các yếu tố tương đồng với các tuyến.
Phố đi bộ hiện đang được triển khai nhằm tạo sự đồng bộ, phát huy lợi thế các giá trị văn hóa.
Ẩm thực, dịch vụ thương mại phục vụ khách tham quan, không gian đi bộ mở rộng quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Gồm 7 phố và hai ngõ: phố Hàng Chiếu, phố Ngõ Gạch, Nguyễn Siêu, Đào Duy Từ.
Đoạn từ Hàng Buồm đến Hàng Chiếu, Hàng Bạc, Đinh Liệt, Gia Ngư, ngõ Trung Yên và ngõ Cầu Gỗ.
Thời gian hoạt động của 9 tuyến phố đi bộ khu vực mở rộng tương đồng với thời gian hoạt động của.
Các tuyến phố đi bộ trước đó, người dân và du khách sẽ có không gian đi bộ vào 3 ngày cuối tuần.
Tối thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật. Các cơ sở kinh doanh trong nhà sẽ được hoạt động đến 2 giờ.
Hôm sau. Các hoạt động biểu diễn văn hóa văn nghệ đang được triển khai trên các tuyến phố đi bộ.
Trước đó, dự kiến khu vực tuyến phố đi bộ mở rộng sẽ tổ chức thêm nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ.
Tạo điểm nhấn tại các địa điểm Ô Quan Trưởng, Đình Kim Ngân, Rạp Chuông Vàng, 12 điểm giao thông.
Tĩnh trong khu vực phố cổ với diện tích là 937 m hai sẽ bị xóa bỏ. Thay vào đó, Ủy ban nhân dân quận.
Hoàn Kiếm dự kiến cấp bổ sung thêm 5 điểm giao thông tĩnh với diện tích 530 m2, đáp ứng nhu cầu.
Xe của du khách. Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận cũng sẽ tổ chức tuyến xe buýt điện phục vụ nhu.
Cầu đi lại của du khách với điểm tập kết đón trả khách bố trí tại vườn hoa Cổ Tân.
Mới đây tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn.
Hóa du lịch sinh thái Phong Điền Cần Thơ năm 2016. Đây cũng là hoạt động hưởng.
Ứng Ngày du lịch thế giới 27 tháng 9, ngày hội đã thu hút nhiều gian hàng quảng bá du lịch và.
Đông đảo du khách tham quan, góp phần tạo điểm nhấn cho du lịch thành phố Cần Thơ.
Ngày hội văn hóa du lịch sinh thái được tổ chức với nhiều hoạt động đáng chú ý như triển lãm ảnh.
Trưng bày các tác phẩm nghệ thuật trái cây ngon, các gian hàng quảng bá xúc tiến và biểu diễn đờn ca.
Tài tử, diễu hành xe cổ Vespa, hội thi trưng bày và trình diễn ẩm thực, giải Việt dã lộ vòng cung.
Đua ghe trèo và các trò chơi dân gian khác. Đây là thật sự là sân chơi của họ để mà họ cống hiến nhiều hơn, để quan khách sẽ thấy họ nhiều hơn nữa. Từ đó từ cái.

ngày hội văn hóa du lịch sinh thái được tổ chức với nhiều hoạt động đáng chú ý như triển lám ảnh góp phần tạo điểm nhấn cho du lịch thành phố cần thơ